Đề ra các chiến lược về kích cầu du lịch nội địa lần hai sau dịch COVID-19.
Là chủ đề trọng tâm trong chương trình kết nối du lịch Đắk Lắk với các tỉnh Thanh Hóa, Hà Tĩnh và Gia Lai.
Diễn ra vào chiều ngày 9 tháng 11 tại khu du lịch sinh thái văn hóa cộng đồng Cô Tam, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Chương trình kích cầu du lịch nội địa lần 2 sau dịch COVID-19, các tỉnh Thanh Hóa, Hà Tĩnh, Gia Lai và Đắk Lắk.
Đã giới thiệu các gói sản phẩm ưu đãi của địa phương.
Đồng thời thảo luận về việc hợp tác xây dựng các gói kích cầu du lịch chung giữa các tỉnh.
Và ký kết văn bản hợp tác về xây dựng gói kích cầu du lịch.
Nội dung ký kết bao gồm liên kết hợp tác để tạo ra sản phẩm du lịch hấp dẫn.
Với giá thành ưu đãi phù hợp với từng đối tượng khách hàng.
Cùng tham gia xây dựng và cam kết thực hiện các gói kích cầu du lịch.
Các hoạt động quảng bá xúc tiến hội chợ tại các thị trường du lịch trong nước do các địa phương tổ chức.
Chương trình có sự tham gia của 51 đơn vị là các khu điểm du lịch, công ty lữ hành, khách sạn, nhà hàng.
Và các đơn vị kinh doanh quà lưu niệm, các mặt hàng nông lâm nghiệp và thủ công mỹ nghệ ở Đắk Lắk.